Kỳ họp thứ ba Quốc hội khóa 14 đã thành công tốt đẹp.
Hôm nay, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã có buổi tiếp xúc với cử tri thủ đô Hà Nội.
Tại đơn vị bầu cử số 2, quận Hai Bà Trưng và quận Đống Đa.
Cùng dự có Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung.
Vui mừng và vinh dự lần đầu tiên được đón Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Về dự cuộc tiếp xúc với cử tri đơn vị bầu cử số 2.
Trong ý kiến phát biểu, cử tri quận Hai Bà Trưng khẳng định.
Kết quả và thành công của kỳ họp thứ ba Quốc hội khóa 14.
Trong đó, nổi bật là việc thông qua 12 dự án luật, 12 nghị quyết quan trọng của kỳ họp.
Và cho ý kiến vào 6 dự án luật khác.
Quốc hội cũng đã dành thời gian thảo luận, tranh luận về tình hình kinh tế xã hội.
Ngân sách, những vấn đề tồn tại trong tăng trưởng chậm, nợ xấu, nợ công.
Vệ sinh an toàn thực phẩm, môi trường, nông nghiệp, y tế.
Cử tri Hai Bà Trưng ghi nhận những động thái tích cực.
Trong giải quyết những vấn đề cử tri kiến nghị tại kỳ họp lần trước.
Đánh giá cao không khí thảo luận sôi nổi, chương trình chất vấn và trả lời chất vấn.
Những vấn đề cử tri và đại biểu quan tâm đã được ghi vào nghị quyết kỳ họp.
Đặc biệt là lời hứa của các bộ trưởng trước Quốc hội và cử tri cả nước.
Đây cũng là cơ sở để Quốc hội và cử tri giám sát.
Tuy nhiên, theo cử tri quận Hai Bà Trưng, cử tri Hà Nội đặc biệt lo lắng.
Trước tình trạng ô nhiễm, vệ sinh an toàn thực phẩm, y tế vẫn còn nhiều tiêu cực.
Đời sống nhân dân còn nhiều khó khăn, tình trạng xuống cấp về văn hóa.
Bạo lực học đường là mối lo lắng của xã hội, tham nhũng và lãng phí vẫn là mối an nguy.
Đảng và Nhà nước cần quyết liệt hơn trong việc thu hồi tài sản thất thoát.
Cử tri cũng đề cập đến việc xử lý các đại án sân gôn trong khu vực sân bay Tân Sơn Nhất.
Gửi gắm ở Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, ở Quốc hội niềm tin tưởng sâu sắc và kỳ vọng lớn vào sự đổi thay của đất nước.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã thay mặt các đại biểu Quốc hội ở đơn vị bầu cử số 2 cảm ơn và tiếp thu ý kiến của cử tri với Quốc hội.
Tổng Bí thư khẳng định kỳ họp thứ ba Quốc hội khóa 14 đã thành công rất tốt đẹp.
Diễn ra trong 22 ngày, nhưng kỳ họp đã hoàn thành một khối lượng công việc lớn.
Trong đó có việc thông qua luật sửa đổi bổ sung một số điều của Bộ luật tố tụng hình sự.
Một bộ luật nhạy cảm, chương trình chất vấn và trả lời chất vấn đã tập trung giải đáp những vấn đề lớn.
Không khí dân chủ ngày càng cao.
Cũng trong thời gian diễn ra kỳ họp, đã có hai vị chủ tịch Quốc hội Cuba và Haiti đến thăm và phát biểu trước Quốc hội.
Điều đó khẳng định vị thế của Quốc hội Việt Nam và quan hệ nghị viện được tăng cường và rộng mở.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng chỉ rõ, bên cạnh những thành công vẫn còn những hạn chế.
Đảng, Nhà nước, Quốc hội mong muốn.
Nhận được nhiều hơn những đóng góp của cử tri cả nước với thủ đô Hà Nội.
Kỳ họp như thế là tốt, chuẩn bị như thế, kết quả như thế là tốt.
Cái quan trọng bây giờ sắp tới thực hiện thế nào, đưa những cái nghị quyết vào cuộc sống thế nào.
Những điều đã hứa sắp tới có thực hiện hay không, có kiểm tra giám sát tiếp hay không.
Quan trọng là có chuyển biến trong thực tế cuộc sống hay không.
Phải quote ra đấy nói để hay. Nói hay là cần rồi.
Thuyết phục nhau là cần rồi, nhưng sau đó là phải chuyển biến trong thực tế hành động, đấy mới là cái cần.
Buổi chiều, tại buổi tiếp xúc với cử tri quận Đống Đa, các ý kiến tiếp tục phản ánh về những bất cập trong công tác quy hoạch.
Diễn biến của tình trạng tham nhũng tiêu cực, một số chính sách về giáo dục đào tạo đang gây xáo trộn và lãng phí.
Công tác tinh giản biên chế chưa đạt yêu cầu.
Cử tri cũng đề cập đến vấn đề ô nhiễm môi trường, tình trạng nóng lên bất thường ở Hà Nội.
Tình trạng 1.600 trung cư cũ đang xuống cấp, chợ dân sinh, khu vui chơi thiếu hụt nghiêm trọng.
Cử tri quận Đống Đa một mặt ghi nhận thành công của kỳ họp thứ ba.
Mặt khác, chưa hài lòng với chất lượng phát biểu của một số đại biểu Quốc hội.
Phần trả lời chất vấn chưa đi tới tận cùng của vấn đề.
Phát biểu với cử tri quận Đống Đa, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng tiếp thu và hoan nghênh các ý kiến phong phú.
Tâm huyết sâu sắc của cử tri, Tổng Bí thư tập trung trao đổi về vấn đề xây dựng quy hoạch.
Một vấn đề lớn có tầm quan trọng đặc biệt cho cả nước và thủ đô.
Chia sẻ tâm tư của cử tri về vấn đề cải cách hành chính và tinh giản biên chế.
Tổng Bí thư cho rằng đây là vấn đề khó khăn, đòi hỏi tầm nhìn chiến lược và tiếp tục phải tập trung làm quyết liệt và hiệu quả.
Về công tác phòng chống tham nhũng, Tổng Bí thư nêu rõ.

tổng bí thư cho rằng đây là vấn đề khó khăn đòi hỏi tâm tư của cử tri về vấn đề xây dựng quyết liệt và hiệu quả
tổng bí thư cho rằng đây là vấn đề khó khăn đòi hỏi tâm tư của cử tri về vấn đề xây dựng quy hoạch

tổng bí thư cho rằng đây là vấn đề khó khăn đòi hỏi tâm tư về vấn đề xây dựng quyết liệt và hiệu quả